Tham dự Olympic tin học quốc tế lần thứ 28 năm 2016 tại Liên bang Nga.
Bốn học sinh Việt Nam tham gia đều giành huy chương.
Trong đó có 2 huy chương vàng, 1 huy chương bạc và 1 huy chương đồng.
Hai học sinh đoạt huy chương vàng là em Phan Đức Nhật Minh.
Học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên khoa tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và em Phạm Cao Nguyên, học sinh lớp 11, trường Trung học phổ thông chuyên Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội.
Em Trần Tấn Phát, học sinh lớp 12, trường Phổ thông Năng khiếu Đại học Quốc gia Tp Hcm đạt huy chương bạc.
Và em Lê Quang Tuấn, học lớp 11 trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Sư phạm Hà Nội đạt huy chương đồng.
Olympic tin học quốc tế lần thứ 28 năm 2016 tổ chức tại Cộng hòa Liên bang Nga.
Với tổng số 308 thí sinh đến từ 81 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kết quả có 154 thí sinh đoạt huy chương, 26 huy chương vàng, 51 huy chương bạc và 77 huy chương đồng.
Chiếm 50% số thí sinh tham dự.
Nam đứng thứ 7 trên 81 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự.
Đây là kết quả cao nhất của đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Trong các kỳ tham dự Olympic tin học quốc tế từ năm 2000 đến nay.